Ngày 26 tháng 1, Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết là trong đêm 30 Tết và ngày mùng 1 Tết Canh Tý.
Tức tối 24 và ngày 25 tháng 1, Đại tá Lê Văn Tuyến, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo.
Các lực lượng công an toàn tỉnh tuần tra phát hiện và xử lý hàng trăm vụ đốt pháo trái phép trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an đã phát hiện xử lý 208 vụ với 208 trường hợp đốt pháo trái phép tại 12 trên 15 huyện.
Thị xã và thành phố của tỉnh Đắk Lắc.
Riêng tại thành phố Buôn Ma Thuột, xử lý 38 trường hợp có hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Trong thời gian từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1, tức từ ngày 29 đến ngày mùng 2 Tết.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện 11 vụ với 14 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Thu giữ 28,33 kg pháo các loại.
Đáng chú ý, một tổ công tác của công an xã Chư Né, huyện Crong Park đã bị một số đối tượng.
Chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Hiện công an huyện Crong Park đang điều tra xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.